Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Trong đó giữ nguyên các mặt hàng xăng và giảm nhẹ đối với các mặt hàng dầu.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 tiếp tục giữ nguyên ở mức 20.498 đồng một lít.
Xăng RON 953 cũng giữ mức 21.681 đồng một lít.
Giá dầu diesel 0,05 S ở mức 16.173 đồng một lít, giảm 202 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu hỏa có giá là 15.179 đồng một lít, giảm 219 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu mazut 180 CTS 3,5 S có giá 15.405 đồng một kg, giảm 117 đồng một kg so với giá hiện hành.
Nhằm hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp gặp khó khăn do tác động của dịch covid mười chín.
Mặc dù giá xăng trên thị trường thế giới có xu hướng tăng.
Nhưng Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định tăng chi quỹ bình ổn giá để giữ ổn định.
Không tăng giá các mặt hàng xăng, giảm giá các mặt hàng dầu ở mức nhiều hơn mức giảm của thế giới.